Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an thành phố Đà Nẵng phối hợp với các lực lượng khác đã dập tắt đám cháy tại bãi rác Khánh Sơn, phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu.
Đám cháy bùng phát vào lúc 14 h ngày hôm qua, nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã huy động xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ tiếp cận dập lửa.
Điểm cháy xuất phát từ bên dưới bãi rác, bắt gặp các chất dễ cháy đã nhanh chóng bao trùm toàn bộ bãi rác.
Lượng khói độc tỏa ra lớn khiến cho công tác chữa cháy gặp rất nhiều khó khăn.
Cho đến 21 h 30 phút cùng ngày, đám cháy đã được dập tắt và nguyên nhân cháy đang được điều tra làm rõ.